tuy nhiên một trăm linh lực lượng vẫn ứng trực phòng tái cháy do thời tiết nắng nóng
đây là vụ cháy rừng thứ tám trên địa bàn huyện sóc sơn từ đầu năm đến nay và là vụ cháy rừng thứ hai trên địa bàn xã tiên dược
Tuy nhiên, 100% lực lượng vẫn ứng trực phòng tái cháy do thời tiết nắng nóng. Đây là vụ cháy rừng thứ 8 trên địa bàn huyện Sóc Sơn từ đầu năm đến nay và là vụ cháy rừng thứ hai trên địa bàn xã Tiên Dược. Từ 18 giờ ngày 8 tháng 6 đến 6 giờ ngày 9 tháng 6, cả nước không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Như vậy là Việt Nam đã có 54 ngày không ghi nhận.
Ca lây nhiễm trong cộng đồng, tổng cộng có 192 ca mắc COVID-19 nhập cảnh đã được cách ly ngay, không có khả năng lây ra cộng đồng.
Và đến thời điểm này thì 316 ca trong tổng số 321 bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2 ở Việt Nam đã được công bố khỏi bệnh.
Chiếm trên 95% tổng số ca bệnh, không có trường hợp nào tử vong do covid mười chín.
Số ca ghi nhận dương tính với SARS-CoV-2 ở nước ta còn lại đến thời điểm này là 11 trường hợp.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng.